Phát biểu của các bộ ngành trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Cà Mau có điều kiện tự nhiên đắc địa và tiềm năng to lớn để phát triển kinh tế xã hội toàn diện, đặc biệt là nuôi trồng thủy sản, là một trong bốn ngư trường trọng điểm của cả nước.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, Cà Mau đã có những thay đổi vượt bậc. Phân tích những thách thức mà Cà Mau đang phải đối mặt như biến đổi khí hậu, khả năng cân đối ngân sách còn hạn hẹp, thu chỉ xấp xỉ 50% mức chi.
Tổng Bí thư đề nghị, thời gian tới, tỉnh cần tiếp tục nghiên cứu rà soát bổ sung quy hoạch kế hoạch, khai thác tốt hơn những lợi thế của Cà Mau để phát triển.
Trên cơ sở xác định quy hoạch, làm rõ tiềm năng lợi thế cần lựa chọn khâu ưu tiên, lựa chọn bước đi cho đúng đắn phù hợp, đòi hỏi tầm nhìn của lãnh đạo chứ không phải là tư duy nhiệm kỳ.
Tiềm năng lợi thế thế mạnh thì phải lựa chọn bước đi. Đây là tầm nhìn của lãnh đạo đấy, mà không phải lúc nào nhìn thấy đâu. Đòi hỏi mỗi lần đại hội chúng phải rà soát bổ sung đấy, tránh tình trạng là cứ ăn xổi, ông sau lên lại phủ nhận ông trước. Cái tư duy nhiệm kỳ là thế đấy, mình làm nhiệm kỳ này cốt được có công trình gì để mặc cho ông sau ông ấy lo, ông sau lên phủ nhận ông trước lại phá cái ông trước thì chết rồi. Rất là sai về mặt chiến lược. Tổng Bí thư đề nghị trước mắt Cà Mau cần chú trọng phát triển kinh tế biển kết hợp với bảo vệ an ninh quốc phòng, phát triển điện gió, điện mặt trời.
Tạo ra năng lượng sạch, quan tâm giữ gìn bảo vệ môi trường sinh thái, bảo vệ rừng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tổng Bí thư cũng lưu ý Cà Mau cần tạo ra nguồn lực, động viên sức mạnh của toàn dân, cả hệ thống chính trị, các thành phần kinh tế, phát triển liên kết vùng để xây dựng.
Đây là yêu cầu rất lớn, rất khó, cần sự vào cuộc của các bộ ngành và địa phương. Vấn đề then chốt cuối cùng vẫn là công tác xây dựng Đảng, xây dựng con người.
Tổng Bí thư yêu cầu Cà Mau tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ, phương thức lề lối làm việc khoa học, đề cao vai trò người đứng đầu, thực hiện tốt việc kiểm điểm theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.